Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thông tin từ Bệnh viện Đà Nẵng cho biết.
Hai bệnh nhân người Ca Dong quê ở Sơn Tân, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị ngộ độc nấm rừng nặng mà trước đó nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng đều đã tử vong.
Sau gần một tuần điều trị tích cực kể từ ngày 4 tháng 5.
Hai bệnh nhân cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng và con của hai bệnh nhân này.
Được điều trị ở Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đều đã tử vong do bị ngộ độc nấm rừng nặng.
Theo hồ sơ bệnh án, trước đó gia đình bệnh nhân này vào rẫy và hái nấm có màu trắng.
Vừa mọc sau mưa để làm thức ăn tối.
Khoảng 12 giờ sau ăn, gia đình ba người có biểu hiện đau bụng, nôn mửa ra máu, chóng mặt, đi ngoài.
Các nạn nhân được người thân đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi để cấp cứu.
Sau đó cả gia đình đều được chuyển tuyến ra Đà Nẵng để cấp cứu.
Dù đã thông báo rộng rãi mời thầu, nhưng 2 năm qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vẫn không nhận được bất kỳ hồ sơ dự thầu cung cấp vaccine phòng bệnh dại nào.
Để có vaccine phục vụ người dân trong và ngoài địa phương, trung tâm đã phải đi mua nợ từ doanh nghiệp.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế từ đầu năm đến nay.
Trung tâm đã phải đi mua nợ hơn 3.200 liều vaccine phòng bệnh dại để tiêm cho người dân có nhu cầu.
Mặc dù trung tâm đã hai lần ra thông báo mời thầu.
Cung cấp vaccine phòng bệnh dại cho năm 2020, nhưng đến nay vẫn không có đơn vị nào nộp hồ sơ dự thầu.
Tình trạng doanh nghiệp không mặn mà với gói thầu cung cấp vaccine phòng bệnh dại đã kéo dài nhiều năm qua.
Để khắc phục tình trạng này, trung tâm đã có văn bản gửi Sở Y tế tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để xin điều chỉnh từ phương án đấu thầu sang chỉ định thầu.
Bởi theo trung tâm, cả nước chỉ có một đơn vị được phép nhập, phân phối loại vaccine phòng bệnh dại này.
Vì thế nếu có đấu thầu thì cũng chỉ mang tính hình thức.
Mới đây, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết luận thanh tra về các nội dung tố cáo.
Liên quan đến Sở Lao động Thương binh và Xã hội và một số đơn vị trực thuộc.
Trong đó, Trung tâm Bảo trợ Trẻ em tàn tật mồ côi Thị Nghè đã bỏ ngoài sổ sách kế toán.
Với tổng giá trị quy đổi hàng hóa được tài trợ từ thiện là hơn 1,1 tỷ đồng.
Cán bộ nhân viên chia nhau 760 triệu đồng.
Kết luận thanh tra chỉ rõ, từ năm 2018 đến tháng.
Tháng 4 năm 2019, Trung tâm Bảo trợ trẻ tàn tật mồ côi Thị Nghè đã để ngoài sổ sách kế toán.
Với tổng giá trị quy đổi của các loại hàng hóa, hiện vật nhận từ thiện hơn 1,1 tỷ đồng.
Trong đó hơn 760 triệu đồng được chi không đúng mục đích, không đúng đối tượng.
Trung tâm này không cung cấp đầy đủ phiếu kê hàng hóa, sổ kế toán, hạch toán không trung thực.
Có dấu hiệu che giấu hành vi vi phạm, có chủ trương của lãnh đạo trung tâm qua nhiều thời kỳ.
Ngoài ra, trung tâm Thị Nghè đã bổ nhiệm 4 trường hợp.
Khi chưa có quyết định của cấp có thẩm quyền.
Theo thanh tra thành phố, thời gian tới sẽ giao cơ quan quản lý chuyên ngành.
Cục Thuế tp hcm tiếp tục thanh tra làm rõ để xử lý trách nhiệm.
Hai bồn chứa 10.000 lít dầu được đặt ngay cạnh trường mầm non gần khu dân cư.
Khiến cho giáo viên, phụ huynh học sinh và người dân lo lắng.
Trời nắng nóng, các bồn chứa dầu này có thể cháy nổ bất cứ lúc nào.
Và sự việc này đã kéo dài nhiều tuần qua khi đơn vị san lấp mặt bằng dự án tái định cư.
Chữ nhiên liệu để phục vụ các xe ô tô chở vật liệu xây dựng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại phường 9, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhiều tuần qua, phụ huynh và giáo viên tại ngôi trường này không khỏi lo lắng.
Khi những thùng chứa dầu lộ thiên nằm chỏng trơ cách trường khoảng 20 mét.
Trời nắng gắt kèm gió nam, vết dầu loang lổ trên mặt đất bốc mùi khó chịu và nguy cơ cháy nổ cao.
Phải người lớn mình còn có thể chạy nhanh được.
Còn tụi nó một mình cô làm sao mà có thể mà ôm tụi nó mà chạy cho nhanh được.
Biết bao nhiêu là cháu như thế cũng khó khóc lắm.
Cái gì còn được lũ thì còn chạy được.
Chứ xăng cháy nổ làm sao chạy cho kịp, nó làm cái rầm cái là xong luôn.
Theo đơn vị thi công dự án, trong khoảng một tuần, dầu được đổ vào hai bồn 10.000 lít.
Rồi được san chiết ra các xe chở vật liệu xây dựng.
Việc trữ dầu này chưa được cơ quan chức năng cho phép.
Việc đặt này thì có thể là gây ảnh hưởng đến việc cháy nổ.
Cũng như là ảnh hưởng đến cái môi trường đối với các cháu.
Cũng như là ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Thì cũng đề nghị là các cơ quan chức năng có chuyên môn.
Tiến hành sớm làm việc với doanh nghiệp để mà di chuyển vận chuyển.
Hai cái bông xăng này đi nơi vị trí khác để mà đảm bảo an toàn.
Theo các cơ quan chuyên môn, muốn trữ xăng dầu phục vụ xe chở vật liệu xây dựng thi công công trình.
Doanh nghiệp phải được cơ quan chức năng cho phép về vị trí, phương thức.
Để bảo đảm an toàn cháy nổ.
Việc hai bồn chứa dầu nằm ngay cạnh trường học và khu dân cư.
Nếu không được di chuyển sớm thì không những nhà trường, phụ huynh học sinh bất an.
Mà cả khu dân cư luôn trong tình trạng mất an toàn.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.